Nhân kỷ niệm 75 năm chiến thắng phát xít, chấm dứt chiến tranh thế giới thứ hai.
Mùng 8 tháng 5 năm 1945, mùng 8 tháng 5 năm 2020, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chúc mừng lãnh đạo.
Và người dân các nước Mỹ, Anh, Pháp và Đức.
Trong điện mừng gửi người đồng cấp Mỹ Donald Trump, Tổng thống Putin nhấn mạnh Nga luôn lưu giữ ký ức.
Về những đóng góp của quân đội các nước trong phe đồng minh trong chiến thắng này.
Và sẽ không bao giờ quên mối quan hệ đồng minh quân sự của hai nước trong giai đoạn lịch sử đó.
Nhà lãnh đạo Nga nêu rõ ngày nay cả Moscow và Washington đều ở tuyến đầu trong cuộc chiến.
Chống lại những thách thức toàn cầu và tiếp nối truyền thống hợp tác được gây dựng trong suốt chiến tranh.
Thế giới thứ hai, hai nước sẽ có thể làm nhiều hơn nữa để bảo đảm an ninh và sự ổn định quốc tế.
Trong thông điệp gửi Thủ tướng Anh Boris Johnson, Tổng thống Putin khẳng định chiến thắng vĩ đại.
Khép lại chiến tranh thế giới thứ hai đã trở thành một sự kiện lớn của thế kỷ 20.
Đánh dấu thời khắc quan trọng của toàn nhân loại. Ông bày tỏ tin tưởng ký ức về liên minh quân sự.
Trong cuộc chiến này sẽ giúp Nga và Anh thúc đẩy đối thoại mang tính xây dựng và sự tương hỗ.
Trong cuộc chiến chống lại các mối đe dọa và thách thức hiện nay.
Cũng trong một bức điện gửi Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Tổng thống Putin đã nhấn mạnh.
Tới quan hệ hợp tác giữa hai nước trong bối cảnh khó khăn chung của thế giới.
Nhân dịp này, Tổng thống Putin và Thủ tướng Đức Angela Merkel đã trao nhau lời chúc mừng.
Trong cuộc điện đàm ngày 8 tháng 5.
Còn tại Đức, trong một sự kiện được tổ chức nhân ngày chiến thắng ở châu Âu.
Tổng thống Đức Frank Walter Steinmeier khẳng định người dân nước này cảm thấy biết ơn.
Về sự thất bại của Đức Quốc xã tại buổi lễ long trọng ở thủ đô Berlin.
Tổng thống Steinmeier nhấn mạnh.
Ngày hôm nay, người Đức chúng ta được phép nói rằng ngày giải phóng là một ngày của sự biết ơn.
Tuyên bố của Tổng thống Steinmeier gợi nhớ lại bài phát biểu mang tính bước ngoặt.
Khi ông trở thành lãnh đạo Đức đầu tiên.
Kêu gọi người dân Đức ghi nhớ ngày 8 tháng 5 không phải là một ngày thất bại.
Mà là một ngày giải phóng khỏi sự độc tài của Đức Quốc xã.